Sự dao động của nhiệt độ diễn ra nhanh sẽ làm cho hệ miễn dịch của trẻ vốn đã yếu ngày càng yếu hơn.
Bên cạnh đó, khí hậu nóng và ẩm là điều kiện thuận lợi để virus gây bệnh phát triển và lây lan nhanh hơn.
Các bệnh thường gặp khi thời tiết giao mùa gồm cảm cúm.
Thời tiết khi giao mùa biến đổi thất thường khiến sức đề kháng của trẻ bị suy yếu nên rất dễ mắc các bệnh cảm cúm.
Khi bị bệnh, trẻ có thể sốt một cách đột ngột trên 38,3 độ C.
Hoặc sốt kèm theo run, ớn lạnh, cơ thể đau nhức, cực kỳ mệt mỏi và ho khan.
Sau khi xuất hiện các triệu chứng trên, trẻ có thể bị đau họng, nghẹt mũi và tiếp tục ho.
Cảm cúm thường không quá nghiêm trọng và có thể tự khỏi trong vòng từ 1 đến 2 tuần.
Tuy nhiên, bệnh thường gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
Trường hợp nặng hơn có thể dẫn đến các biến chứng nguy hiểm.
Viêm đường hô hấp trên. Đây là bệnh lý thường gặp khi thời tiết giao mùa.
Nguyên nhân gây bệnh chủ yếu là do tình trạng dị ứng hoặc do các tác nhân vi khuẩn, virus.
Trẻ bị viêm đường hô hấp thường sốt, ho, chảy nước mũi, hát xì hơi.
Đa số trẻ bị viêm đường hô hấp trên thể nhẹ.
Chỉ kéo dài vài ba ngày là tự khỏi, mặc dù không dùng kháng sinh bởi vì hầu hết do virus gây ra.
Tuy vậy, có một số trẻ bị viêm đường hô hấp nặng nhưng không sốt hoặc không sốt cao, nhất là trẻ bị còi xương, suy dinh dưỡng, kèm theo sốt là trẻ ho, quấy khóc, ngủ kém. Tiêu chảy cấp. Tiêu chảy cấp ở trẻ thường do virus, vi khuẩn hoặc ký.

Tiêu chảy cấp.
Trẻ thường có những biểu hiện điển hình như tiêu chảy, nôn ói, đau bụng, dễ mất nước, có thể dẫn đến trụy mạch rồi tử vong nếu không được chăm sóc đúng cách và điều trị kịp thời. Hầu hết bệnh diễn tiến lành tính, ít gây biến chứng nếu chúng ta biết chăm sóc và theo dõi đúng cách.
Nhằm phòng các bệnh lúc giao mùa cũng như cách để chăm sóc trẻ khi mắc bệnh.
Dưới đây là những nguyên tắc mà cha mẹ cần biết.
Nguyên tắc 1, chú ý đến chế độ ăn nhằm tăng cường sức đề kháng cho trẻ.
Một chế độ ăn khoa học là rất cần thiết với trẻ nhỏ.
Đây là yếu tố quan trọng để giúp trẻ có hệ miễn dịch vững vàng.
Ba mẹ nên chú ý đến thành phần đạm và các vi chất.
Trong đó, kẽm và sắt là hai vi chất cực kỳ quan trọng.
Có nhiều trong thịt bò, gà, cá, trứng và hải sản.
Ngoài ra, các ba mẹ nên tập cho trẻ có thói quen ăn nhiều rau quả.
Uống nước ép trái cây có màu vàng, cam, đỏ như cam, cà rốt, cà chua nhằm bổ sung vitamin A, vitamin nhóm B, vitamin C cũng góp phần rất quan trọng trong tăng cường hệ miễn dịch của con.
Nguyên tắc 2, cần thay đổi sinh hoạt cho trẻ khi giao mùa.
Do thời tiết thất thường kèm theo ẩm thấp, mưa gió, việc thay đổi sinh hoạt cho trẻ là cần thiết.
Cụ thể, cần giữ ấm cho trẻ.
Các mẹ cần lưu ý trang phục cho trẻ trong ngày để đảm bảo thân nhiệt.
Luôn giữ ấm cơ thể cho trẻ, đặc biệt là vào ban đêm.
Chú ý phần cổ, tay và chân.
Cần chú ý đến vệ sinh cho trẻ.
Bên cạnh việc vệ sinh sạch sẽ môi trường xung quanh trẻ, việc vệ sinh cá nhân cho trẻ cũng cần hết sức lưu ý như cắt móng tay, móng chân cho trẻ, thường xuyên vệ sinh tay cho trẻ bằng xà phòng diệt khuẩn, sử dụng nước muối sinh lý để vệ sinh tai mũi họng cho trẻ hàng ngày, cần cho trẻ ngủ đủ giấc. Giấc ngủ đóng vai trò rất quan trọng trong sự phát triển toàn diện của trẻ. Cha mẹ hãy đảm bảo rằng con được ngủ đủ 9 đến 12 tiếng mỗi ngày tùy theo lứa tuổi. Phòng ngủ của trẻ phải.
thường xuyên vệ sinh tay cho trẻ bằng gia phòng dứt khuẩn
Cần chăm sóc đúng. Khi trẻ mắc bệnh thường có biểu hiện sốt, ho, nôn ói và tiêu lỏng.
Ngoài việc cho trẻ đi khám, cha mẹ cần chăm sóc con đúng cách.
Nguyên tắc 4, cần tiêm phòng cho trẻ.
Để phòng bệnh cần cho trẻ tiêm phòng đúng lịch, đủ mũi theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Nên cho trẻ được tiêm ngừa cúm, đặc biệt ở nhóm tuổi từ trên 6 tháng tuổi và uống ngừa tiêu chảy cấp rotavirus.
Bệnh cúm thường lây nhiễm qua đường hô hấp.
Hiệu quả của tiêm ngừa đạt 96 đến 97%.
Trẻ được tiêm ngừa nếu mắc cúm có thể nhẹ hơn và thời gian mắc bệnh ngắn hơn trẻ không được tiêm ngừa.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của giáo sư tiến sĩ bác sĩ Phạm Nhật An.
Nguyên Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Chuyển từ mùa lạnh sang mùa nóng thì vẫn hầu hết là các cái trường hợp mà bị cảm lạnh. Và cảm lạnh thì căn nguyên hàng đầu là do các virus thôi. Thế thì cái đầu tiên là nhiễm các virus. Hiện nay cái virus mà hàng đầu hay gặp đấy là ngoài cái virus này tôi gọi là rhinovirus mà nó chỉ gây ra viêm nhiễm ở đường mũi họng là chính, thì cái con virus thứ hai mà cần phải được quan tâm là virus hợp bào hô hấp.
Tên của nó gọi là RSV. Thế là cái virus mà rất hay gặp, còn mùa này cũng có thể là cúm rồi còn nhiều cái con virus khác.
Ví dụ như là những cái virus mà gây nên cái bệnh Covid như vừa rồi chúng ta vừa nói đến.
Tức là các nhóm corona virus hay adeno.
Virus các thứ là trong cái mùa này cũng đều có thể xảy ra.
Và chúng tôi cũng đã gặp những cái trường hợp mà bị nhiễm các loại virus này trong cái giai đoạn mà chuyển mùa này.
Thế còn từ cái đầu tiên của cái nhiễm virus đấy, nó cũng thường là rất hay bị tiếp theo, nếu mà xử lý không đúng thì nó sẽ bị nhiễm thêm các loại vi khuẩn.
Thế và khi mà nhiễm thêm các loại vi khuẩn thì nó sẽ gây ra cái tình trạng nặng hơn.
Chưa kể đến là nếu mà ở trẻ nhỏ thì ngay nhiễm virus cũng có thể có những cái.
Tình trạng bệnh nặng rồi.
Vì vậy cho nên là các bà mẹ thì cái lưu ý thứ nhất tức là khi mà đứa trẻ mà có các biểu hiện về viêm nhiễm ở đường hô hấp.
Thì nên cho trẻ đi khám để chúng ta biết được cách xử lý và điều trị cho nó phù hợp.
Bởi vì nếu mà mình chủ quan thì mình không thể lường hết được những cái mà diễn biến của nó.
Đúng như vậy.
Thế là bệnh tay chân miệng thì hầu hết là nó sẽ diễn biến lành tính.
Mà tay chân miệng mà ở độ 1, tức là nó chỉ có sốt nhẹ hoặc không sốt thì chủ yếu là sẽ có các cái mụn phỏng nước.
Ở trên da, lòng bàn chân, bàn tay và ở loét miệng.
Thì cái đấy là điều trị chủ yếu có thể là ở nhà được.
Tức là sẽ điều trị bằng cách một là sẽ dùng thuốc hạ sốt khi mà đứa trẻ sốt.
Cái thứ hai nữa là vệ sinh ở đường mũi họng cho tốt, đặc biệt là vệ sinh miệng để cho đứa trẻ không bị đau và nó có thể ăn được.
Và có thể chú ý là bôi các thuốc sát khuẩn như là Betadine hay là xanh methylene vào những cái vết ở trên da.
Thì như vậy là có thể là sẽ giữ ở nhà điều trị được.
Nhưng mà các bậc mẹ phải lưu ý mấy cái điểm sau.
Cái thứ nhất là nếu bệnh tay chân miệng mà xảy ra trên đứa trẻ.
Một là có cơ địa bệnh lý nền, cái đấy là phải đưa đi khám.
Đấy là cái việc thứ nhất.
Cái thứ hai là.
Nếu mà nhiệt độ sốt trên 38,5 độ là dứt khoát là phải đưa đến bệnh viện khám.
Còn ngoài ra phải chú ý xem đứa trẻ có biếng ăn, có bị bỏ ăn hay không.
Có những cái dấu hiệu khác kèm theo về.
Bởi vì nó viêm loét miệng nó có thể khoan được thì nó có thể dẫn đến tình trạng là thiếu nước và điện giải.
Thì nó có thể là có những cái tình trạng nôn thì nó càng thêm cái tình trạng mà thiếu nước về điện giải hơn.
Hoặc là đứa trẻ có tình trạng ly bì, mệt mỏi, quấy khóc.
Đấy là có thể là nó sẽ chuyển sang những cái độ nặng hơn.
Hoặc là nhìn thấy là đứa trẻ mệt và thấy mạch nhanh hoặc là da của nó tái.
Thì tất cả những dấu hiệu đấy là cần phải đưa đến để cho các bác sĩ khám và cho cái điều trị cho thích hợp.
Thế còn đối với những cái loại bệnh khác, ví dụ như quai bị thì là.
Thực ra cũng là một cái loại bệnh mà thường ra có thể điều trị ở nhà được.
Bởi vì quai bị cũng là do virus quai bị thôi.
Và điều trị chủ yếu cũng bằng điều trị triệu chứng, giảm đau, hạ sốt rồi là cho các loại vitamin.
Rồi cũng có thể dùng những loại thuốc mà mang tính dân gian.
Ví dụ như là người ta có thể đắp bằng đỗ xanh giã.
Rồi là đắp lên cái vùng mà bị sưng ở chỗ mang tai.
Hay là có thể là bôi các cái rượu mà ngâm với hạt gấc.
Cái đấy là những bài thuốc dân gian có thể đỡ.
Và quan trọng là nữa là phải chú ý là đứa trẻ phải được giữ gìn không chạy nhảy.
Vì nếu chạy nhảy nhiều có thể gây ra các cái biến chứng.
Ví dụ như nam thì có thể gây ra cái tình trạng là viêm tinh hoàn.
Nữ thì có thể viêm buồng trứng chẳng hạn.
Hay là còn có những trường hợp là có thể gây ra viêm tụy nữa.
Thì tất cả những cái trường hợp mà nếu quai bị mà bình thường chúng ta có thể điều trị được.
Nhưng mà khi mà có biểu hiện sốt cao là một.
Cái thứ hai là đứa trẻ mệt mỏi nhiều.
Và có thể có những cái triệu chứng kèm thêm sưng.
Ở tinh hoàn hay đau bụng hay là có bất cứ những cái dấu hiệu gì.
Rối loạn về mặt tinh thần tri giác.
Thì cái đấy phải đưa đến bệnh viện để khám.
Bởi vì ngay quai bị cũng đã có những trường hợp là có biến chứng là viêm não chẳng hạn.
Thì đấy là những trường hợp mặc dù là rất hiếm thôi.
Nhưng mà chúng ta cũng phải lưu ý.